Tại cung quy hoạch, hội trợ và triển lãm tỉnh Quảng Ninh, chương trình Gala Siếc Ba Miền chính thức khai mạc.
Chương trình do Liên đoàn Siếc Việt Nam phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức.
Tham dự gala Siếc Ba Miền có trên 80 nghệ sĩ, diễn viên đến từ các tỉnh thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Long An, Thừa Thiên Huế, Quảng Trị, Hà Nội và Liên đoàn Siếc Việt Nam.
Ngoài ra còn có sự tham dự của hàng nghìn người dân, du khách trong và ngoài tỉnh.
Gala Siếc ba miền sẽ giới thiệu đến công chúng các tiết mục siếc đặc sắc, phong phú, hấp dẫn như đu dây, đế kiếm, uốn dẻo, tung hứng, lắc vòng, trượt pa tanh, ảo thuật, siếc thú, được dàn dựng công phu, mang đậm phong cách văn hóa vùng miền đan xen với các yếu tố dân gian, đương đại quốc tế.
Gala Siếc ba miền sẽ bế mạc vào ngày 31 tháng 5.